Tại thủ đô Phnom Penh, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và Hội Phụ nữ Campuchia.
Vì hòa bình và phát triển đã tiến hành hội đàm đánh giá kết quả hoạt động giai đoạn hai nghìn mười sáu.
và ký kết thỏa thuận hợp tác giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi hai
Cùng hướng tới các hoạt động hợp tác thiết thực, hiệu quả hơn nữa trên các lĩnh vực.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam Nguyễn Thị Thu Hà.
Dẫn đầu đoàn Việt Nam dự hội đàm.
Phía Campuchia do Ủy viên Thường vụ Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia.
Phó Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Hội Phụ nữ Campuchia.
vì hòa bình và phát triển bà Men Sam On làm trưởng đoàn.
Tại cuộc hội đàm, Phó Thủ tướng Men Sam On đánh giá cao các sáng kiến.
Chương trình của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã góp phần củng cố.
Duy trì và phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống hai nước.
nhấn mạnh kết quả hợp tác giữa hai hội trong giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn mười bảy
Đã góp phần tích cực trong công tác phát triển nguồn nhân lực cho phụ nữ Campuchia.
Qua đó nâng cao tính bình đẳng giới.
Thúc đẩy phụ nữ tham gia ngày càng nhiều trong hoạt động chính trị xã hội.
Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam Nguyễn Thị Thu Hà mong muốn.
Thời gian tới, hai bên tăng cường hợp tác hơn nữa.
Giao lưu kết nghĩa, trao đổi thông tin và ký kết các thỏa thuận hợp tác.
Giữa các địa phương không chỉ hạn chế ở các tỉnh giáp biên.
sau cuộc hội đàm hai bên ký kết thỏa thuận hợp tác giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi năm
Cam kết tăng cường hợp tác thông qua các hoạt động thiết thực.
Vì sự tiến bộ của phụ nữ và bình đẳng giới của hai nước.